Ngày 8 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, Đảng bộ Văn phòng Chủ tịch nước đã tổ chức trọng thể lễ trao huy hiệu 60 năm tuổi Đảng.
Tặng đồng chí Trần Đức Lương, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trao huy hiệu 40 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, Nguyễn Thị Doan.
Tại buổi lễ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trân trọng trao huy hiệu Đảng, tặng hoa nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Việc trao tặng huy hiệu 60 năm tuổi Đảng cho đồng chí Trần Đức Lương và huy hiệu 40 năm tuổi Đảng cho đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh là phần thưởng cao quý.